Tại xã Hồng Tiến, thị xã Hương Trà, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn và Ủy ban Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tổ chức chiến dịch Thanh niên tình nguyện hè 2017 với chủ đề.
Tuổi trẻ Thừa Thiên Huế chung tay xây dựng nông thôn mới và văn minh đô thị.
Hơn 500 đoàn viên thanh niên, học sinh, sinh viên trong tỉnh và tại thị xã Hương Trà.
Đã ra quân tham gia nhiều hoạt động sôi nổi có ý nghĩa thiết thực.
Điểm nhấn của chiến dịch hè năm nay được tỉnh đoàn Thừa Thiên Huế triển khai nhiều hoạt động tình nguyện tại chỗ.
Huy động đoàn viên thanh niên tham gia thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tập trung giải quyết những việc mới, việc khó, việc bức xúc của xã hội.
Với các mô hình tình nguyện sáng tạo và việc làm thiết thực.
Chiến dịch thanh niên tình nguyện hè thì lực lượng đoàn viên thanh niên trên địa bàn của tỉnh.
Sẽ tập trung thực hiện tại các địa bàn, các xã tiệm cận.
Nông thôn mới, 19 xã có tỷ lệ hộ nghèo trên 25% của tỉnh.
Và 29 xã có điều kiện đặc biệt khó khăn trên địa bàn của tỉnh và các xã vùng biển.
Với chiến dịch thanh niên tình nguyện hè được trải rộng khắp trên địa bàn của toàn tỉnh.
Cũng như là các tỉnh khu vực và quốc tế.
Thì mong muốn rằng các bạn đoàn viên thanh niên hãy phát huy vai trò xung kích tình nguyện.
Để cống hiến tài năng, sức trẻ, chung sức xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp và văn minh.
Ngay sau lễ phát động, đông đảo đoàn viên thanh niên đã tham gia khởi công các công trình thanh niên xây dựng.
Nhà nhân ái tặng gia đình anh Lê Văn Bằng, xã Hồng Tiến, thị xã Hương Trà trị giá 100 triệu đồng.
Hai công trình ánh sáng nông thôn mới tại hai xã Hồng Tiến và Hưng Vân.
Với tổng kinh phí 121 triệu đồng, khám bệnh chuyên sâu và cấp phát thuốc miễn phí.
Cho 200 bà con nhân dân, san lấp mặt bằng và tuyến đường đi vào sân chơi cho thanh thiếu nhi.
Và tổ chức ngày hội thiếu nhi cho 100 em thiếu nhi tại xã Hồng Tiến.
Đây là lần thứ năm mình tham gia chương trình tình nguyện hè của do Thị đoàn Hương Trà tổ chức.
Thì qua quá trình hoạt động thì mình nhận thấy đem lại hiệu quả rất cao đến với các công trình mà thanh niên đã làm.
Thì đặc biệt trong những năm gần đây thì chủ yếu vào cuộc vận động xây dựng nông thôn mới.
Và nếp sống văn minh đô thị trên địa bàn toàn thị xã.
Thì đối với bản thân mình thì mang tinh thần nhiệt huyết của tuổi trẻ.
Thì góp phần cho quê hương xây dựng quê hương giàu đẹp và văn minh.
Thực sự thì cũng là.
Rất bày tỏ lòng biết ơn đó đối với tỉnh đoàn, đó rồi Sở Tài nguyên Môi trường.
Đã tạo mọi điều kiện để đơn vị Hồng Tiến được tổ chức lễ ra quân thanh niên chiến sĩ hè.
Nhưng mà đối với mình thì thực sự là đây đơn vị Hồng Tiến là lần đầu tiên.
Cũng cảm thấy rất là vinh dự và hào hào hứng khởi.
Để có được theo đó cơ hội để các bạn đoàn viên thanh niên giao lưu với nhau.
Để và lại là cũng là thành công được cái chương trình của tỉnh đoàn đã phát động.
Nhân dịp này, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Thừa Thiên Huế đã trao 15 suất học bổng.
Cho các em học sinh vượt khó, học tốt xã Hồng Tiến, thị xã Hương Trà.
Với tổng trị giá 7,5 triệu đồng.
Trao 10 suất quà cho các hộ gia đình chính sách có công với cách mạng.
Với tổng trị giá 5 triệu đồng.
Trao 10 suất quà cho các em thiếu nhi ở xã Hồng Tiến.
Qua các phong trào tình nguyện hè, đoàn thanh niên đã và đang tạo ra một hình ảnh đẹp.
Để lại ấn tượng sâu sắc trong mỗi người dân và xã hội.
Về một lớp thanh niên luôn có ý thức trách nhiệm, không ngại khó ngại khổ.
Để làm nên bài ca tuổi trẻ trong công cuộc xây dựng quê hương đất nước giàu đẹp.